Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, đến ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Nhà máy xử lý rác sinh hoạt của công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh phải di rời ra khỏi khu dân cư.
Từ phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa về khu vực xử lý chất thải tập trung tại xã Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Quyết định là như vậy, thế nhưng đến thời điểm hiện tại đã quá thời hạn mà nhà máy này vẫn tiếp tục tiếp nhận xử lý rác thải sinh hoạt.
Khiến người dân nơi đây vô cùng bức xúc.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân.
Quá bức xúc vì phải chịu quá nhiều hệ lụy gây ô nhiễm môi trường từ nhà máy xử lý rác sinh hoạt của công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh gây ra.
Sáng ngày 7 tháng 1, hàng chục người dân khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa đã dùng vật cản chặn ngay trước nhà máy.
Không cho các xe chở rác ra vào tiếp nhận rác.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng chức năng địa phương đã có mặt để ghi nhận ý kiến của người dân và bảo đảm tình hình an ninh trật tự.
Và bao nhiêu lần hứa là có nghĩa là đã hết hạn mấy lần rồi.
Nếu cứ gia hạn, đây là lần cuối cùng của năm 2017, mà bây giờ tới năm 2018 rồi.
Nhưng mà vẫn tiếp tục đổ.
Thì hôm nay tụi tôi là huy động bà con tới đây là phản đối cái việc là đổ rác ở đây.
Mong các cái cơ quan chức năng vào cuộc để đóng cửa giúp chúng tôi có một cái cuộc sống nó yên bình hơn.
Yêu cầu là cái bãi rác này là phải dời đi.
Không là dân sống ở đây ô nhiễm môi trường, bệnh tật nhiều quá.
Người già với trẻ con là không sống nổi.
Vì đến đêm nằm ngủ cũng không thở được.
Ban ngày thì mở cửa ra mà ăn là cũng thối quá, không chịu nổi.
Là dân ở đây là yêu cầu cấp trên là có biện pháp để bắt.
Rác đây chơi đi.
Đại diện công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh cho biết, đến thời điểm này, doanh nghiệp vẫn chưa hoàn thành các thủ tục liên quan về đất đai, đầu tư xây dựng, môi trường để di rời nhà máy về khu xử lý chất thải Vĩnh Tân.
Do đó đơn vị đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai xin được tiếp tục hoạt động tiếp nhận, xử lý rác tại phường Trảng Dài thêm 12 tháng.
Nếu công ty ở đây thì rõ ràng đây là một áp lực cho công ty.
Mà công ty rất là mong muốn dời đi ở trên Vĩnh Tân Vĩnh Cửu.
Để làm sao có điều kiện là phát triển nhiều hơn nữa.
Nhưng mà đến giờ này thì chúng tôi cũng chưa thực hiện được chuyện đó.
Cái đó cũng là một cái mà công ty cũng cần phải cố gắng để thực hiện.
Còn ở đây thì rõ ràng là về lâu về dài thì cũng không nên ở đây.
Tại vì đây là bây giờ hiện nay là khoảng 300-400 hộ ở đây, nhưng mà sau này sẽ nhiều hộ nữa.
Thì lúc đó cái áp lực nó càng nặng nữa.
Mà áp lực càng nặng thì cái chi phí nó càng tăng.
Do đó chúng tôi cũng không mong muốn là ở đây lâu dài.
Được biết, sau khi tiếp nhận kiến nghị trên.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai có văn bản giao Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan liên quan xem xét nội dung kiến nghị của Công ty Cổ phần Môi trường Đồng Xanh.
Như vậy, trong khi chờ đợi các cơ quan chức năng quyết định số phận nhà máy xử lý rác của công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh.
Người dân địa phương vẫn phải tiếp tục sống chung với ô nhiễm môi trường từ những hệ lụy của nhà máy gây ra.